Thoát khỏi tâm lý lo lắng? Chúng tôi sẽ phân tích cụ thể ngay sau một số thông tin kinh tế thị trường đáng chú ý khác. Trong ngày 3 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định đưa vụ án Phan Thanh Hữu và 73 bị cáo.
Bị truy tố về tội buôn lậu và nhận hối lộ ra xét xử từ ngày 25 tháng 10.
Đây là vụ án buôn lậu xăng dầu lớn nhất từ trước đến nay xảy ra tại nhiều tỉnh thành.
Theo Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai, tham gia tố tụng vụ án lần này có 74 bị cáo,
Cá nhân tổ chức là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Có 81 luật sư và 43 người làm chứng tham gia phiên tòa.
Thời gian xét xử sơ thẩm dự kiến kéo dài từ 45 đến 60 ngày do quy mô và số lượng các thành phần tham dự phiên tòa quá lớn.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành cáo trạng truy tố Phan Thanh Hữu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Và các đồng phạm về tội buôn lậu khoảng 200 triệu lít xăng, trị giá khoảng 2.900 tỷ đồng và nhận hối lộ.
Bị can Ngô Văn Thụy, đội trưởng đội 3 Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Quân sự Quân khu đã xét xử nhiều sĩ quan cao cấp về tội nhận hối lộ.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo S&P Global, chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI ngành sản xuất Việt Nam đạt 52,5 điểm trong tháng 9.
Cho thấy đà tăng trưởng trong quý 3 năm 2022.
Việc chỉ số PMI Việt Nam đạt 52,5 điểm trong tháng 9, dù thấp hơn một chút so với 52,7 điểm của tháng 8.
Nhưng vẫn báo hiệu mức cải thiện liên tục của các điều kiện kinh doanh trong ngành sản xuất.
Các điều kiện hoạt động đã cải thiện hơn trong suốt 12 tháng qua.
S&P Global nhận định ngành sản xuất của Việt Nam vẫn tiếp tục duy trì đà tăng trưởng vào cuối quý 3 của năm.
Số lượng đơn đặt hàng mới tiếp tục tăng, hỗ trợ cho tăng sản lượng.
Việc làm và hoạt động mua hàng.
Trong khi đó, tồn kho cả hàng hóa đầu vào và hàng thành phẩm đều tăng.
Bên cạnh đó, tốc độ lạm phát đã chậm lại trong tháng 9.
Trong khi các công ty cũng được hỗ trợ bởi sự ổn định của thời gian giao hàng của nhà cung cấp.
Tương tự, việc làm và hoạt động mua hàng cũng tiếp tục tăng mạnh vào cuối quý.
Ngoài việc đáp ứng yêu cầu sản xuất cao hơn.
Các công ty cũng tăng số lượng nhân viên để hỗ trợ các dây chuyền sản xuất mới.
S&P Global cũng đánh giá ngành sản xuất Việt Nam tiếp tục vận hành tốt vào cuối quý 3.
Với chỉ số PMI đến nay đã phản ánh tình trạng tăng tổng thể trong suốt năm qua.
Tình trạng giá cả và nguồn cung ổn định hơn nhiều đang hỗ trợ cho ngành sản xuất.
Trong khi nhu cầu cũng tiếp tục cải thiện trong tháng 9.
Sau 9 tháng đầu năm, tổng vốn hóa của 20 doanh nghiệp lớn nhất thị trường.
Đã bốc hơi gần 20% so với đầu năm, tương ứng giảm 707.000 tỷ đồng xuống còn 2,91 triệu tỷ đồng.
Hai doanh nghiệp có giá trị vốn hóa giảm sâu nhất từ đầu năm đến nay là Vingroup và Vinhome.
Khi chứng kiến vốn hóa đồng loạt bốc hơi đến 40%, tương đương tổng vốn hóa vơi mất gần 300.000 tỷ đồng.
Trong đó vốn hóa VHM giảm 136,3 nghìn tỷ, còn VIC mất đi 152,6 nghìn tỷ.
Hầu hết các doanh nghiệp lớn trong top 20 đều để mất 30 đến 40% giá trị vốn hóa tại thời điểm 30 tháng 9.
Như Hòa Phát mất 41%, Techcombank mất 35%, Vietinbank mất 32% hay Masan cũng mất 31%.
Vietnam Rubber đứng cuối danh sách có tỷ lệ vốn hóa bị thổi bay.
Mạnh nhất là mất 43%, tương đương 64,2 nghìn tỷ.
Trong danh sách chỉ có 4 đại diện ngược dòng hiếm hoi là PVGas, Sabeco, Becamex IDC và FPT.
Với vốn hóa ghi nhận tăng lên.
Tính đến tháng 9 năm 2022, chỉ còn duy nhất Vietcombank còn bảo toàn được giá trị vốn hóa trên 300.000 tỷ.
Trước những diễn biến tiêu cực của thị trường chứng khoán Mỹ ở phiên cuối tuần trước.
Thị trường chứng khoán Việt Nam mở cửa phiên đầu tuần 3 tháng 10 với sắc đỏ bao trùm.
Áp lực bán dần dâng cao.
Khiến VN Index liên tiếp mất điểm.
Index giảm 45,67 điểm, giảm 4,03% xuống 1.086 điểm với 43 mã lên tăng, 449 mã giảm, 34 mã mất tham chiếu. Tổng khối lượng giao dịch đạt 553 triệu cổ phiếu, trị giá 11.509 tỷ đồng. HNX Index giảm 12,08 điểm, tức giảm 4,83% xuống 238 điểm với 44 mã lên tăng, 169 mã giảm, 29 mã mất tham chiếu. Tổng khối lượng giao dịch đạt 62.
Cổ phiếu trị giá 1.141 tỷ đồng. Upcom Index giảm 2,39 điểm, tức giảm 2,81% xuống 82,59 điểm.
Với 88 mã lên tăng, 179 mã giảm, 57 mã mất tham chiếu.
Toàn phiên thị trường có 176 mã lên tăng, 796 mã giảm, 120 mã mất tham chiếu.
Thanh khoản toàn thị trường đạt 13.167 tỷ đồng.
Kinh tế số tiếp tục với một vấn đề đáng chú ý trên thị trường chứng khoán.
Vừa qua, Ủy ban Thị trường mở Liên bang FOMC đã quyết định tăng lãi suất điều hành thêm 75 điểm cơ bản.
Lên biên độ mới từ 3 đến.
Fed cũng bày tỏ lập trường của mình rõ ràng hơn khi dự báo có thể tăng mức lãi suất điều hành.
Lên 4,45 đến 4,75% vào cuối năm 2022.
Tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng tăng lên, sức ảnh hưởng đến các doanh nghiệp niêm yết.
Đã và đang vay đô la Mỹ trên thị trường cũng cao hơn nhiều so với trước.
Một số doanh nghiệp cơ cấu nợ bằng đô la Mỹ lớn với mã chứng khoán HND, PVD, TCM, MPC, PGV, HVN, NVL.
Trong đó VIC tổng dư nợ bằng đô la Mỹ lớn nhất với giá trị 65.559 tỷ đồng.
Dư nợ bằng đô la Mỹ trên tổng dư nợ là 39.
Vay nợ của VIC tính đến cuối quý 2 năm 2022 là 166.588 tỷ đồng.
Đứng thứ hai là PGV, giá trị 36.868 tỷ đồng.
Dư nợ đô la Mỹ trên tổng dư nợ chiếm 86,6%.
HVN 21.815 tỷ đồng với dư nợ đô la Mỹ trên tổng dư nợ là 66.
Trong bối cảnh tỷ giá quy đổi đô la Mỹ Việt Nam đồng đang liên tục tăng cao.
Các chuyên gia phân tích, nhóm doanh nghiệp có dư nợ vay bằng đô la Mỹ lớn kể trên.
đang đối mặt với rủi ro hiện hữu về việc lỗ tỷ giá.
Doanh nghiệp nào mà vay nợ đô nhiều, cụ thể là nợ nhiều hơn tài sản bằng đô của họ.
Thì khả năng sẽ có những khoản lỗ tỷ giá.
Đối với doanh nghiệp mà nhập khẩu thì họ sẽ phải sử dụng chi phí sẽ cao hơn.
Đối với doanh nghiệp mà có nguồn thu ngoại tệ, họ muốn sử dụng các công cụ hedge tỷ giá.
Thì họ cũng phải chịu cái chi phí cao hơn, chẳng hạn như swap tỷ giá năm ngoái đâu đó khoảng 23%.
Nhưng năm nay có thể tăng gấp đôi con số đó ở thời điểm hiện tại.
Theo như cái nhận định của các công ty lớn bên nước ngoài.
Thì Fed hiện tại là đạt đỉnh của tăng lãi suất của họ.
Và sẽ vào khoảng tháng 6.
Năm 2023 và cuối năm nay đi nữa thì tăng cao lắm thì lên khoảng cỡ.
Đến 4,5%, tức là có thêm hai lần tăng nữa, một lần tăng 0,75, một lần tăng 0,5% nữa.
Mình sẽ bị rủi ro trong cái vấn đề là từ đây đến cuối năm là Fed tăng lãi suất như vậy sẽ áp lực lên đồng đô.
Thêm vào đó, những doanh nghiệp đang sử dụng khoản vay đô la Mỹ với lãi suất thả nổi.
Sẽ chịu áp lực lớn hơn những khoản vay có lãi suất cố định.
Nguyên do là vì ngoài chịu tác động về tỷ giá lên chi phí lãi và nợ gốc.
Khoản vay thả nổi sẽ còn chịu thêm áp lực tăng chi phí lãi vay.
Khi lãi suất khoản vay bằng đồng đô la Mỹ tăng lên do Fed thắt chặt chính sách tiền tệ.
Lãi suất thả nổi thì khi sau đến kỳ review thì chắc chắn lãi suất ta tăng lên.
So với mức thị trường thì áp lực nó sẽ cao hơn so với lại các doanh nghiệp mà sử dụng lãi suất cố định.
Trước đây thì tháng 11, tháng 12 họ kỳ vọng là sẽ tăng 50 pip và 25 pip.
Tuy nhiên cái Fed dot plot rồi thì sẽ nó tăng lên là mức 75 pip trong tháng 11 và 50 pip tháng 12. Thì
Với việc cái dot plot cho thấy là cái mức tăng lãi suất trong các tháng tới sẽ cao hơn.
Với thời hạn trả lãi thì những doanh nghiệp có tỷ trọng vay ngắn hạn lớn.
Sẽ bị tác động tiêu cực hơn những doanh nghiệp có tỷ trọng vay dài hạn.
Khi các khoản nợ vay ngắn hạn này đáo hạn, khả năng cao doanh nghiệp sẽ phải vay mới với lãi suất cao hơn.
Để duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, từ đó làm tăng chi phí lãi vay.
Các công ty nào mà có cái dư nợ mà vay ngắn hạn á, thì họ sẽ bị chịu một cái áp lực là.
Họ sẽ đến kỳ đáo hạn gần nhất.
Và nếu mà trong cái kỳ đáo hạn đó mà rủi ro tỷ giá họ tăng như vậy.
Thì sẽ làm áp lực lên cái chuyện mà họ thanh khoản của họ trong vấn đề chi trả.
Tức là họ phải gia tăng cái phần phải trả, thay vì hồi trước đây đối với tỷ giá nó thấp.
Thì họ sẽ trả một khoản tiền như vậy, nhưng bây giờ họ phải trả gì nhiều hơn.
Rõ ràng là chi phí tăng lên thì nó dẫn đến ví dụ như mọi thứ đều không thay đổi.
Doanh thu lợi nhuận họ vẫn tăng như vậy thì họ sẽ bị giảm cái biên lợi nhuận của họ xuống.
Trong báo cáo mới cập nhật, chứng khoán VN Direct cho rằng.
Tỷ giá hối đoái của Việt Nam sẽ tiếp tục chịu áp lực trong những tháng cuối năm.
Tuy nhiên, so với các đồng tiền trong khu vực thì VN Direct đánh giá.
Việt Nam đồng vẫn là một trong những đồng tiền ổn định nhất.
Khi mà kể từ đầu năm 2022, hầu hết các loại tiền tệ trong khu vực.
Đã giảm hơn 5% so với đô la Mỹ.
Nghề luật sư với đặc thù phải bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Cơ quan tổ chức có hiệu quả nhất tại tòa án.
Khi tham gia vào một vụ án thì mỗi luật sư ngoài tài năng.
Thì luôn đặt đạo đức và lương tâm trước những lời bào chữa của mình.
Tuy nhiên, khi đã tham gia vào xung đột lợi ích của nhiều bên.
Thì công việc này đòi hỏi bản lĩnh trước nguy hiểm.
Nguy hiểm về tinh thần và cả tính mạng.
Một trong những nghề nghiệp đòi hỏi phải được đào tạo chuyên môn cao.
Trong một thời gian dài, đó chính là nghề luật sư.
Bởi lẽ sau khi tốt nghiệp trường luật.
Sinh viên chỉ mới có trong tay tấm bằng cử nhân luật.
Nếu muốn hành nghề thì phải tiếp tục học lên.
Để lấy chứng chỉ hành nghề thêm một năm nữa. Sau khi đã.
Có chứng chỉ hành nghề thì phải tập sự tại một văn phòng luật sư.
Trong vòng 12 tháng tiếp theo.
Tập sự xong thì phải trải qua một kỳ kiểm tra năng lực.
Mới chính thức trở thành một luật sư.
Nhưng mà nghề luật sư thì lại không dễ.
Không phải chỉ có học xong rồi ra làm nghề được ngay.
Bởi vì nó có động chạm đến hai cái quan hệ khá là nhạy cảm.
Thứ nhất là nó liên quan đến cái sinh mạng chính trị của một con người.
Thứ hai nó là liên quan đến cái tính chất pháp lý.
Cái hành lang pháp lý của một cái đất nước.
Cũng do cái sự phát triển của thông tin như vậy.
Cho nên mỗi một cái việc làm, mỗi cái quyết định của người luật sư.
Là nó nhanh chóng được phổ biến ngoài xã hội.
Và cái đó là tạo cho người luật sư một cái áp lực trong công việc.
Trong một vụ việc, có đôi khi là tình ngay nhưng lý giang.
Sự đúng sai và sự thật phải luôn chờ ở phán quyết cuối cùng của tòa án.
Thế nhưng mạng xã hội.
Tạo diễn đàn tự do cho bất kỳ cá nhân nào cũng có thể bày tỏ lý lẽ và lập luận.
Dù chỉ là trạng sư bàn phím hay thẩm phán online.
Các luồng dư luận tác động rất lớn đến công việc luật sư trong và xung quanh phiên xét xử.
Khi lý lẽ bào chữa của luật sư, phán quyết của thẩm phán không đúng ý.
Thì nhiều cá nhân sẵn sàng xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Thậm chí là đe dọa sức khỏe an toàn của họ.
Bắt tay vào nhận hồ sơ mỗi một cái vụ án.
Thì nó không phải là loại hình vụ án có thể là gây ra những cái đe dọa nguy hiểm cho bản thân mình hay là gia đình.
Mà là các đối tượng, các cái đương sự họ sẽ tham gia vào trong cái vụ án đó.
Một bên nếu như mà luật sư là bảo vệ thắng cho bên này.
Hay là luật sư khác mà bảo vệ mà bị thua cho bên kia.
Hoặc là bị thân chủ của chính thân chủ của mình.
Là sẽ đe dọa về nhân phẩm, tính mạng, sức khỏe.
Hoặc là bị là đương sự.
Về cái đứng về phía phe bên kia.
Khi mà họ cảm thấy rằng là họ không đạt được cái mục đích của họ.
Thì nhà nước và pháp luật.
Có những cơ chế để bảo vệ cho những người là hành nghề luật sư.
Có những cái cơ quan hoặc là thành lập những cái cơ quan.
Để tuyên truyền pháp luật đến người dân.
Cho từng người dân họ hiểu rằng.
Là nếu bất kỳ một cái tranh chấp nào.
Kể cả là tranh chấp dân sự hay là hình sự thì.
Nên tuân thủ theo pháp luật quy định.
Khi đã có đầy đủ bằng cấp và chứng chỉ hành nghề rồi.
Thì phải trải qua nhiều năm tháng tôi rèn kinh nghiệm nữa.
Thì một luật sư mới có thể có danh tiếng.
Để các thân chủ tìm đến nhờ bào chữa trong các vụ án.
Những áp lực về dư luận.
Và cả những lời đe dọa đến bản thân và gia đình.
Luật sư cần trang bị gì ngoài kiến thức pháp luật để đối mặt?
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.